Ngày 26 tháng 9, tại hội trường Dinh Độc Lập, thành phố Hồ Chí Minh, các bộ ban ngành trung ương và Thành ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc.
Cùng các tầng lớp nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, các tỉnh phía Nam đã đến viếng Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương.
Và đồng chí Nguyễn Thanh Bình, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Tổ chức Trung ương dẫn đầu đoàn vào viếng Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Từ sáng sớm, hàng trăm đoàn đại biểu của hệ thống chính trị, công an, quân đội, lực lượng vũ trang quân khu 7, công an thành phố, thành đoàn thành phố.
Và giới tăng ni Phật tử cùng các tầng lớp nhân dân đã xếp hàng vào viếng Chủ tịch nước Trần Đại Quang với lòng thành kính và tiếc thương vô hạn.
Đối với những công lao đóng góp mà Chủ tịch nước dành cho đất nước và nhân dân.
Đến cuối giờ trưa nay, đã có 170 đoàn đến viếng Chủ tịch nước Trần Đại Quang tại Hội trường Thống nhất.
Lễ viếng Chủ tịch nước Trần Đại Quang sẽ tiếp tục đến 21 giờ tối nay. Lễ truy điệu bắt đầu vào 7 giờ 30 phút ngày mai, 27 tháng 9.